Vào rạng sáng ngày hôm nay tại quán Kem Phất nằm ở đường Hoàng Văn Thụ, thuộc tổ 1 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra một vụ cháy.
Rất may là hai nạn nhân mắc kẹt trong đám cháy đã được cứu nạn kịp thời ra ngoài an toàn.
Nhận được tin báo về vụ cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên đã xuất 6 xe chữa cháy cứu nạn cứu hộ cùng với 30 cán bộ chiến sĩ ngay lập tức đến hiện trường.
Hiện trường xảy ra cháy là căn nhà ống một tầng, lợp mái tôn, chỉ có một lối cửa trước thông ra ngoài.
Căn nhà do ông Nguyễn Hữu là chủ hộ, gian ngoài cho thuê làm quầy bán kem và gian bên trong là nơi sinh sống của hai mẹ con ông Tiến.
Thời điểm xảy ra cháy, khói lửa bao trùm, ông Tiến và bà mẹ không thoát ra được.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt kịp thời tại hiện trường, phá khóa cửa, kịp thời dập tắt đám cháy, ngăn chặn cháy lan và giải cứu hai nạn nhân.